Sau hơn một tháng ra quân cao điểm, bắt đầu từ ngày 14 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an tỉnh Quảng Ninh đã kiểm tra hàng chục nghìn phương tiện container, xe khách, mô tô và đạt được nhiều kết quả. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Quảng Ninh. Thực hiện.
cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh quảng ninh đã kiểm tra hàng chục nghìn phương tiện container xe khách mô tô và đạt được nhiều kết quả ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại quảng ninh